Đồn biên phòng cửa khẩu Mỹ Quý Tây, huyện Đức Huệ phối hợp cùng với phòng phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ đội biên phòng tỉnh Long An liên tiếp phát hiện nhiều vụ xuất cảnh trái phép sang Campuchia chỉ trong một ngày.
Cụ thể tại khu vực ấp 4 xã Mỹ Quý Tây, trong quá trình tuần tra kiểm soát.
Tổ công tác phát hiện một đối tượng đi từ hướng Việt Nam sang Campuchia có dấu hiệu nghi vấn.
Nên yêu cầu dừng lại để kiểm tra.
Đối tượng khai tên Nguyễn Đắc Hưng, sinh năm 2000, thường trú tại thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi.
Mục đích xuất cảnh trái phép sang Campuchia để đi làm.
Đến hơn 14 giờ cùng ngày, tại khu vực ngã ba Cây Dù thuộc ấp 4 xã Mỹ Quý Tây.
Tổ công tác phát hiện một xe ô tô mang biển kiểm soát 70A 16974 có dấu hiệu nghi vấn xuất cảnh trái phép.
Trên xe gồm một tài xế và 5 người khác. Qua xác minh, các đối tượng khai nhận đến từ các tỉnh Tây Ninh và Đồng Tháp.
Hơn một giờ sau, cũng tại khu vực ngã ba cây dù thuộc ấp 4.
Tổ công tác tiếp tục phát hiện một xe ô tô mang biển kiểm soát 51A 45484 có dấu hiệu nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra phát hiện trên xe có bốn đối tượng ngụ tỉnh Tây Ninh và Lào Cai.
Tổ công tác đã đưa tất cả các đối tượng cùng phương tiện về đồn làm việc.
Hiện các vụ việc đang được đồn biên phòng cửa khẩu Mỹ Quý Tây phối hợp với phòng phòng chống ma túy và tội phạm.
Cùng cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ các hành vi của các đối tượng.
Đường dây đưa rước người xuất cảnh trái phép, củng cố hồ sơ xử lý theo đúng quy định pháp luật.